xin chào và hẹn gặp lại

Nhận hồ sơ đăng ký xin cấp lại, nhận diện của các xe này trên hệ thống luồng xanh trong thời gian tới. Đồng thời thực hiện chuẩn hóa việc nhập dữ liệu đầu, có biện pháp nhận diện từ chối các phương tiện đăng ký không đúng đối tượng, có hình thức giám sát chặt chẽ hoạt động của các phương tiện thông qua thiết bị giám